Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Thị Kim Phi, sinh năm 1959.
Trú tại khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 9 năm 2020, Phi sử dụng tài khoản Facebook Phi Kim.
Kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân cầm đầu, rồi thường xuyên theo dõi, bình luận.
Chia sẻ các bài viết, video clip, hình ảnh có nội dung tuyên truyền chống phá Đảng.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, ca ngợi chế độ Việt Nam Cộng hòa và Đào Minh Quân.
Đến cuối tháng 12 năm 2020, Phi làm hồ sơ xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và tham gia họp trực tuyến với tổ chức nhiều lần, được các thành viên trao đổi.
Bàn bạc các vấn đề liên quan đến hoạt động của tổ chức, hướng dẫn đào tạo, huấn luyện phương thức hoạt động.
Ngoài ra, Phi còn đăng ký tham gia trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Theo kết luận giám định của Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh An Giang.
Những video clip và các trang tài liệu thu giữ từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi có nội dung hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Ngày 15 tháng 7 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can Phi để tạm giam, đồng thời thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Kim Phi 6 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với 4 đối tượng.
Để điều tra về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng gồm Trần Văn Sang, Lê Viết, Phạm Công Thắng và Phạm Trung Kiên.
Trong đó Sang bị khởi tố ba hành vi gồm tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tài và Kiên bị khởi tố hai hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tổ chức đánh bạc.
Thắng bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Do có mâu thuẫn với Huỳnh Nhân nên vào trưa ngày 2 tháng 3, Sang đã mang theo một khẩu súng rồi rủ Tài và Kiên tìm gặp Nhân để nói chuyện.
Khi gặp, Sang đã dùng súng dí vào đầu Nhân đe dọa.
Đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất giữ dùm.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Thắng, lực lượng công an thu giữ 3 khẩu súng ngắn cùng 9 viên đạn.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ Sang, Kiên và Tài còn cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch mỗi ngày hàng chục triệu đồng.
Một nhóm ba đối tượng có nhiều tiền án tiền sự có dấu hiệu hình thành đường dây ma túy, trang bị vũ khí nóng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an thành phố Đà Lạt triệt phá vào chiều qua.
Cụ thể vào khoảng 14 h 45 chiều ngày 16 tháng 3, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã đồng loạt bao vây đột kích tầng 2 của một khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Khống chế và bắt giữ ba đối tượng gồm Châu Thanh Duy 23 tuổi, Nguyễn Đức Thắng 29 tuổi cùng trú tại huyện Lâm Hà và Vũ Thành Công 24 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, 12 gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng một lượng tinh thể màu trắng trên đĩa xứ, một thẻ nhựa được phát hiện.
Qua khám xét, lực lượng công an còn tìm thấy hai khẩu súng ngắn nghi là súng quân dụng cùng 12 viên đạn.
Tiến hành phân loại đấu tranh, các đối tượng khai nhận toàn bộ số ketamin và ma túy đá trên được mua để sử dụng và bán lại khi cần.
Trong hai khẩu súng ngắn thì một khẩu là súng bắn đạn thể thao, khẩu còn lại là súng dạng đồ chơi, 12 viên đạn là của súng thể thao.
Số vũ khí này dùng vào việc gây áp lực với một số người vay tiền của ba đối tượng và hiện vụ việc đang được công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Vào khoảng 2 giờ 55 phút rạng sáng nay tại khu vực đường tránh Vũng Đục, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Một chiếc xe ô tô nhãn hiệu Porsche đã bất ngờ mất lái, tông sập cổng của một nhà dân.
Theo clip, chiếc xe ô tô 4 chỗ chạy trên đường tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh với tốc độ khá nhanh.
Khi tới ngã ba đường, chiếc xe này không rẽ trái hay rẽ phải mà phi thẳng vào cổng nhà dân ven đường.
Gần một phút sau vụ va chạm, một người đàn ông ngồi trong xe đã ra mở được cửa ra ngoài.
Do vụ tai nạn xảy ra vào ban đêm nên không có nhiều phương tiện và người tham gia giao thông.
Theo các nhân chứng, vụ tai nạn đã khiến cho người phụ nữ ngồi ở ghế phụ bị thương nhẹ.
Phần đầu chiếc xe Porsche đã bị hư hỏng nặng cùng với cổng nhà dân bị vỡ, gạch vụn bắn khắp nơi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Hùng, sinh năm 1973, trú tại huyện Phú Tân, về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 2, Hùng đột nhập vào nhà của một người dân tại ấp Phú Quế, xã Phú An, huyện Phú Tân để tìm tài sản lấy trộm.
Tuy nhiên, chủ nhà đã phát hiện và bắt giữ Hùng giao cho cơ quan công an.
Qua làm việc và kiểm tra trên người Hùng, lực lượng công an phát hiện nhiều giấy cầm tài sản là điện thoại di động và hàng chục sim điện thoại.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận trước đó đã thực hiện trót lọt nhiều vụ đột nhập vào nhà dân lấy trộm điện thoại ở nhiều địa phương.
Như huyện Châu Phú, huyện Chợ Mới và huyện Phú Tân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân đã tiến hành thu giữ nhiều tăng vật là điện thoại di động.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc, củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương vừa tiến hành khởi tố đối với đối tượng Dương Quốc Toản.
Sinh năm 1990, trú tại xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch về tội cướp giật tài sản.
Toàn là đối tượng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù.
Trước đó vào ngày 10 tháng 3, Toản điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 88G1 05955 từ xã Bàn Giản, huyện Lập Thạch về thành phố Vĩnh Yên.
Khi đi đến địa phận xã An Hòa, huyện Tam Dương, Toản đã cướp giật chiếc điện thoại iPhone 6s Plus của bà Trần Thị Phúc.
Sinh năm 1966, trú tại xã Bản Giản, huyện Lập Thạch, trị giá tài sản khoảng 5 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Toản khai nhận sau khi cướp giật được chiếc điện thoại đã mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2022 đến nay cũng đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng không mới.
Hầu hết các vụ việc xảy ra đều do sự thiếu cảnh giác của người dân.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng, nhưng không ít người dân vẫn còn chủ quan.
Từ cuối tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022, bốn đối tượng gồm Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa đã sử dụng xe máy phân khối lớn.
Đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để thực hiện các vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Khi phát hiện người đi đường chủ yếu là phụ nữ có đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ cướp giật.
Tài sản cướp giật được các đối tượng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm trên đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tụi tôi đi chơi bời ngoài đường thì thấy những người phụ nữ đeo giỏ xách vậy.
Sơ hở thì tụi tôi.
Có ra tay, tôi giật cái giỏ của người ta.
Về tiền thì tụi tôi chia, còn điện thoại tụi tôi bán.
Bán xong rồi tôi cũng chia nhau ra xài.
Tâm và Nghĩa lên giật, và tôi và Phước chạy sau.
Reki injing.
Và để làm trận địa để cho Nam Nghĩa tẩu thoát.
Còn đây là đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để có tiền tiêu xài, đối tượng đã điều khiển xe máy.
dạo quanh địa bàn xã xuống
Địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản, ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp.
Phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang ngồi phía sau xe của bạn, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, tăng ga tẩu thoát.
Nhưng đối tượng đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt sau đó.
Công tác bảo quản tài sản của mình khi tham gia giao thông trên đường.
Những cái túi xách giỏ thì bà con nên để trong cốp xe.
Tránh mang bên mình, rồi tránh cầm trên tay.
Đối tượng nó sẽ thấy sơ hở, đối tượng sẽ giật.
Những dây chuyền, những nữ trang mà đắt tiền.
Có mang thì áo cổ cao.
Hoặc là tránh mang những cái nữ trang đó khi tham gia giao thông ngoài đường.
Bị cướp giật tài sản thì bà con mình cần ghi nhớ những cái đặc điểm.
Của đối tượng gây án.
Ví dụ như là đặc điểm về xe, biển số xe, đặc điểm về nhận dạng trên người.
Và tránh truy đuổi để xảy ra nguy hiểm cho bản thân.
Nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất để trình báo sự việc.
Cơ quan công an có thể tổng hợp những hình ảnh, tài liệu để giúp truy bắt đối tượng.
Hoạt động của bọn cướp tài sản thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Ngày hôm qua, đội 1 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm kiểm tra tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn xuất nhập khẩu NMG có địa chỉ tại số 137A đường Thành Công.
Phường Tân Thành, quận Tân Phú, phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục thùng các tông bên trong.
Chứa nhiều hàng hóa gồm thực phẩm chức năng, thực phẩm, phụ tùng xe gắn máy cũ và mỹ phẩm các loại.
Tất cả các mặt hàng này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa 4 tỷ 690 triệu đồng.
Qua làm việc được biết, công ty này có chức năng giao nhận hàng rồi phân phối đi các địa chỉ theo yêu cầu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đối với những hàng hóa vi phạm.
Để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều qua, người dân tại tổ 14 phường Đồng Tâm đã phát hiện một người đàn ông chết trong tư thế.
Treo cổ trên tầng 7 của một khách sạn trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện một lá thư để lại cùng với thi thể của người đàn ông.
qua xác minh cơ quan công an xác định nam nạn nhân sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chính là nhân viên kế toán

Chính là nhân viên kế toán của khách sạn Hồng Nhung có địa chỉ tại số 10 đường Ngô Sĩ Liên.
Phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái.
Cơ quan công an đã khám nghiệm tử thi và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Theo các nhân chứng, nạn nhân đã mất tích 4 ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý Thị trường Sơn La vừa phát hiện một lô kit test do nước ngoài sản xuất là hàng hóa nhập lậu.
Do anh Lâm Duy Tùng là chủ cửa hàng, sinh năm 1990.
Trú tại tổ 1 phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La đang được bán ra thị trường.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện tại cửa hàng đang kinh doanh 20 hộp.
Tương đương với 397 que test nhanh COVID-19 giá 19 triệu 453 nghìn đồng được bán cho người tiêu dùng.
Tại thời điểm làm việc, anh Lâm Duy Tùng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan tới nguồn gốc của số hàng trên.
Sáng ngày 17 tháng 3, đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính tổng số tiền 10 triệu đồng và tịch thu số hàng hóa nêu trên.